Một đối tượng có hành vi tàng trữ ma túy và hung khí trái phép.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt quả tang, thu giữ nhiều tăng vật.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 30 tháng 5, lực lượng công an kiểm tra hành chính.
Một khu nhà trọ trên địa bàn khóm 2, phường 1, thị xã Giá Rai.
Của đối tượng Hữu Minh Tâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ 4 gói ni lông.
Chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, một số hung khí như mã tấu, kiếm.
Dao tự chế cùng nhiều tăng vật khác.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Tâm khai nhận mua số ma túy trên.
Tại tp hcm đem về nhà sử dụng, còn các loại hung khí là dùng để phòng thân.
Tiếp tục với chương trình làm việc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Đầu giờ sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế.
Của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch kể từ khi.
Luật quy hoạch có hiệu lực thi hành.
Báo cáo của đoàn giám sát cho thấy, thời gian qua, kinh phí lập quy hoạch.
Trong kế hoạch đầu tư công là 4.368 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tiến độ lập quy hoạch thời kỳ 2021-2030 rất chậm so với yêu cầu.
Của Quốc hội và thực tiễn.
Đến nay còn 104 trong tổng số 111 quy hoạch chưa hoàn thành lập phê duyệt.
Đáng chú ý, một số quy hoạch mới được phê duyệt nhưng đã bộc lộ bất cập.
Như quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long chưa thể hiện rõ mối quan hệ.
Với thành phố Hồ Chí Minh và vùng miền Đông Nam Bộ.
Bốn quy hoạch ngành quốc gia trong lĩnh vực giao thông vận tải chưa thể hiện.
Được tính đồng bộ, kết nối của năm phương thức vận tải và các dự án quan trọng quốc gia.
Tình trạng sử dụng đất không phù hợp với quy hoạch đã được phê duyệt.
Chưa được phát hiện xử lý kịp thời.
Không có quy định xử lý trường hợp các quy hoạch cùng cấp phù hợp với quy hoạch cấp trên.
Nhưng có điểm mâu thuẫn nhau.
Trên cơ sở kết quả giám sát, đoàn giám sát kiến nghị Quốc hội ban hành nghị quyết giám sát.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về công tác quy hoạch và một số giải pháp.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt.
Công an tỉnh Nghệ An vừa hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ khai thác đá trái phép quy mô lớn.
Trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn và một phần tiếp giáp với thị xã Thái Hòa của tỉnh Nghệ An.
Vào chiều ngày 26 tháng 5 năm hai nghìn.
Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt giữ bốn nhóm đối tượng khai thác đá trái phép.
Trên địa bàn xã Nghĩa Đức, huyện Nghĩa Đàn và một phần tiếp giáp với thị xã Thái Hòa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 máy xúc, 2 xe ô tô tải.
Bốn hệ thống máy khoan đá.
Các đối tượng khai nhận hoạt động từ 7 h 30 đến 17 h hàng ngày.
Số đá sau khi được khai thác, các đối tượng sử dụng xe ô tô tải.
Để vận chuyển về các xưởng chế biến đá nằm trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Tổng số lượng khai thác đá trái phép bị thu giữ là 508 mét khối đá.
Tương đương với khoảng 1,3 nghìn tấn đá.
Vụ việc đang được công an Nghệ An tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Trường Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh hay còn gọi là trường ISSCMC vừa có báo cáo gửi đến.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm và Phòng Giáo dục Đào tạo tp Thủ Đức.
Về vụ việc giữa các em học sinh vào ngày 26 tháng 5 vừa qua.
Theo báo cáo, trong sự việc này, trường nhìn nhận có một phần trách nhiệm.
khi đây sẽ ra sự việc đáng chú ý
Sự việc đáng tiếc giữa học sinh với nhau làm cho phụ huynh lo lắng.
Và cam kết sẽ theo dõi sâu sát hơn nữa đối với học sinh.
Cả về mặt học tập và tâm lý lứa tuổi.
trường cũng sẽ rút kinh nghiệm trong việc xử lý tình huống nhanh chóng
Để tránh gây hiểu lầm cho phụ huynh, tạo thông tin trái chiều trên mạng xã hội.
Trường dự kiến phát hành thông cáo báo chí trong thời gian từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 6.
Ngoài ra, phía trường cũng cho rằng trường đang rất lo ngại.
Hiện các bên có liên quan đang có xu hướng lạm dụng truyền thông.
và các phương tiện trực tuyến thực hiện thái độ hoặc có hành vi kích động bắt nạt trực tuyến.
Bằng cách phát tán một số thông tin cá nhân của trẻ em học sinh.
Như địa chỉ, nhà, hình ảnh của các em.
Trường mong nhận được sự hỗ trợ của Sở Phòng Giáo dục Đào tạo trong vấn đề này.
Với phụ huynh, ngoài việc trao đổi vào các ngày 30 và 31 tháng 5.
Trường sẽ tiếp tục trao đổi với phụ huynh để phối hợp xử lý dứt điểm vụ việc.
Trong thời gian sớm nhất.
Còn công an phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra xác minh.
Vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Toàn bộ hình ảnh vụ việc đã được camera an ninh ghi lại.
Sáng ngày 29 tháng 5, nam thanh niên thuê trọ trên đường Tân Chánh Hiệp 18.
Phường Tân Chính Hiệp, quận 12, phát hiện trộm đột nhập nhà trọ.
Camera an ninh đã ghi lại hình ảnh rạng sáng cùng ngày có ba thanh niên dùng dụng cụ.
Để cậy khóa cửa, lục tung đồ đạc trong nhà nạn nhân rồi lấy đi nhiều tài sản.
Và một chiếc xe gắn máy hiệu Exciter trị giá hơn 50 triệu đồng rồi rời đi.
Hiện công an phường đã tiếp nhận thông tin vụ việc và đang vào cuộc điều tra.
Truy xét nhóm đối tượng trộm.
Trong ngày 30 tháng 5, đội cảnh sát giao thông An Sương, công an tp Hcm.
Đang điều tra xử lý vụ tai nạn giữa xe tải và ô tô 4 chỗ xảy ra trên quốc lộ 1.
đoạn qua phường Trung Mỹ Tây, quận 12 khiến phương tiện hư hỏng.
Giao thông ủng ứ hàng nhiều km.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, dòng phương tiện chạy trên quốc lộ 1.
Hướng từ thành phố Thủ Đức về quận Bình Tân.
khi gần đến khu vực an sương quận mười hai thì ô tô bốn chỗ điện số năm mươi một a ba mươi một nghìn tám trăm hai mươi chín
Và xe tải biển số 49H 01426 xảy ra tai nạn khiến ô tô 4 chỗ bị hút văng.
Lên giải phân cách giữa đường dẫn đến hư hỏng nặng.
Hai phương tiện chắn hết làn đường ô tô gây ủng ứ, kẹt xe kéo dài.
Trên quốc lộ 1 hướng về miền Tây.
May mắn là sự cố không gây thương tích về người.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Ngọc Đức, 32 tuổi.
Trú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang Đức đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà ở ấp Bắc Hòa, xã Bắc Sơn, thu giữ 7 gói ma túy đá loại metafetamin.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, Đức khai nhận bản thân nghiện ma túy từ năm hai nghìn.
Số ma túy trên y mua với giá 1.500.000 đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Ở địa bàn huyện Trảng Bom để về sử dụng dần thì bị bắt.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo những ngày tới thì nguy cơ xảy ra.
Trượt lở đất đá, lũ quét ở các tỉnh vùng núi phía Bắc là rất lớn.
Do ảnh hưởng bởi mưa kéo dài khiến đất bị bão hòa trong nước.
Sau cơn mưa vượt mức lịch sử 36 năm vào chiều ngày 29 tháng 5.
Từ nay đến hết ngày 31 tháng 5 ở khu vực miền núi và Trung du Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa tại các khu vực miền núi và Trung du Bắc Bộ.
Được cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia dự báo sẽ phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Có nơi trên 120 mm.
Tại khu vực Đồng bằng Bắc Bộ bao gồm cả khu vực Hà Nội.
Cũng sẽ được dự báo có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao sẽ ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong những ngày tiếp theo, bắt đầu từ ngày 1 tháng 6.
Mưa rông mạnh sẽ tập trung chủ yếu ở khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Cục bộ có một số điểm xuất hiện mưa to.
Do vậy người dân cần đặc biệt đề phòng với các hiện tượng trên.
Tránh gây thiệt hại về người và tài sản vật chất trong những ngày tới.
Gần đây thì giá đất tại thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang lại tăng cao.
1.000 m hai đất nông nghiệp thì có giá lên đến hàng tỷ đồng.
Do vậy thì nhiều cánh rừng thuộc vườn quốc gia Phú Quốc ở thành phố Phú Quốc.
Liên tiếp bị chặt phá để chiếm đất đem bán.
Các đối tượng còn lợi dụng đêm tối đưa cả phương tiện cơ giới vào triệt hạ cây rừng.
Sau đó thì đốt hoặc là vùi lấp hàng chục mét khối gỗ để phi tang.
Chỉ trong hai ngày 26 và 27 tháng 5 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã khởi tố 4 vụ án.
Khởi tố 7 bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 7 đối tượng.
Cùng chú và tạm trú tại thành phố Phú Quốc để điều tra về tội hủy hoại rừng.
Trước đó, lực lượng chức năng thành phố Phú Quốc đã phát hiện 4 vụ phá rừng quy mô lớn.
Tại xã Dương Tơ, Cửa Dương, Cửa Vạn và phường Dương Đông.
Quá trình kiểm tra tại hiện trường xác định diện tích rừng bị phá khoảng 3,5 hectare.
Tại các tiểu khu rừng đặc dụng thuộc vườn quốc gia Phú Quốc.
Thời gian tới, công an thành phố Phú Quốc tiếp tục xác minh.
Làm rõ một số vụ đã và đang xảy ra để bắt xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối tượng thực hiện 20 vụ móc túi lấy 21 chiếc điện thoại di động.
Với tổng giá trị hơn 400 triệu đồng tại sự kiện chạy bộ phong trào.
Diễn ra trên địa bàn quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vào ngày 28 tháng 5.
Đã bị công an quận Sơn Trà bắt giữ.
Các đối tượng ban đầu được xác minh.
Lai lịch là Nguyễn Văn Quý, 19 tuổi.
Trương Thị Thảo, 20 tuổi, Nguyễn Thị Ngọc Dầu, 26 tuổi.
Nguyễn Ngọc Đăng Kiên, 19 tuổi, cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thị Duy Diệp, 23 tuổi, tạm trú tại thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nên rủ nhau từ thành phố Hồ Chí Minh vào thành phố Đà Nẵng để thực hiện hành vi trộm cắp.
Các đối tượng lợi dụng sự sơ hở của người dân khi tham gia sự kiện.
Để thực hiện hành vi móc túi trộm cắp tài sản.
Khi thực hiện xong hành vi, các đối tượng rủ nhau lên tàu về lại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà bắt giữ.
Hiện vụ việc trên đang được công an quận Sơn Trà tiếp tục điều tra làm rõ.